Theo thông tin từ Ban Chỉ đạo Quốc gia, sáng nay ngày 6 tháng 10, cả nước không có thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy đã 34 ngày liên tiếp Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới trong cộng đồng.
Trong 1.097 ca mắc đã có, số ca điều trị khỏi là 1.022 ca, số ca còn đang điều trị là 40 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 14.373 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 268 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 11.614 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú là 2.491 người.